Sau hành trình tranh tài đầy ấn tượng và ghi dấu ấn trong lòng người hâm mộ thể thao nước nhà.
Chiều nay, đoàn thể thao Olympic Việt Nam đã lên đường trở về nước.
Ngay từ sớm, rất nhiều cổ động viên, người hâm mộ thể thao nước nhà đã có mặt tại sân bay Nội Bài.
Để chào đón các vận động viên.
Mời quý vị và các bạn theo dõi những hình ảnh do phóng viên thời sự truyền hình nhân dân ghi nhận.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại tôi đang đứng ở cổng sân bay Nội Bài.
Và tại đây thì từ rất sớm đã có rất nhiều các cổ động viên, người hâm mộ có mặt.
Chuẩn bị cờ cũng như là băng rôn khẩu hiệu để chào đón các cầu thủ cũng như các vận động viên của chúng ta.
Và không khí ở đây càng ngày càng sôi động.
Cờ, băng rôn, khẩu hiệu, tất cả đã được những người hâm mộ chuẩn bị rất kỹ càng.
Để chào đón các vận động viên Olympic Việt Nam về nước.
Việt Nam vô địch! Việt Nam vô địch! Việt Nam vô địch!
Mặc dù thời tiết có mưa nhẹ và đoàn thể thao Việt Nam về nước đúng vào kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tuy nhiên vẫn có hàng nghìn người hâm mộ có mặt tại sân bay.
Tôi yêu ông Park và tôi tự hào và rất khâm phục đội tuyển Việt Nam.
Các cháu đã làm hết sức mình để được có chiến thắng như hôm nay.
Và thôi thì dân tộc Việt Nam ơi, thắng không kiêu, bại không nản.
Rất tự hào dân tộc mình để các cháu có những cái lòng nhiệt huyết và cái phấn đấu ở những giải tiếp theo.
Đoàn thể thao của chúng ta chỉ xếp hạng thứ 17 chung cuộc với 4 huy chương vàng.
nhưng các vận động viên đã chiến đấu, cống hiến hết mình vì nền thể thao nước nhà.
Đặc biệt ở bộ môn bóng đá nam, lần đầu tiên chúng ta lọt vào vòng bán kết của một kỳ Á vận hội ASEAN.
Trở thành một trong bốn đội bóng mạnh nhất châu lục. Chính vì vậy, trong lòng người hâm mộ, các vận động viên Việt Nam đã là những người hùng của dân tộc.
trong bốn đội bóng mạnh nhất châu lục
chính vì vậy trong lòng người hâm mộ các vận động viên việt nam đã là những người hùng của dân tộc
Vào khoảng 14 giờ chiều nay, chuyến bay đưa các vận động viên đoàn thể thao Olympic Việt Nam.
đã hạ cánh tại sân bay Nội Bài và đoàn tiếp tục di chuyển đến sân vận động Mỹ Đình.
Nơi sẽ diễn ra buổi lễ tự hào Việt Nam nhằm tôn vinh những thành tích của đoàn trong kỳ Á vận hội ASEAN 2018.